Thưa quý vị, vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an Thừa Thiên Huế cho biết.
Đơn vị vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với hai đối tượng.
Là Hoàng Văn Đức, giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và Hà Thúc Nhật là kế toán trưởng kiêm trưởng phòng tài chính kế toán Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh.
Trước đó, qua công tác nghiệp vụ, Công an tỉnh Thừa Thiên Huế phát hiện nhiều sai phạm liên quan đến việc.
Mua sắm trang thiết bị vật tư hóa chất, quần áo bảo hộ phòng chống dịch diễn ra trên địa bàn tỉnh.
Quá trình điều tra xác minh, lực lượng công an phát hiện đối tượng Hoàng Văn Đức và Hà Thúc Nhật.
Đã vì vụ lợi dẫn đến vi phạm quy định về đấu thầu trong mua sắm vật tư trang thiết bị y tế.
Gây thiệt hại tài sản cho nhà nước.
Vào ngày 18 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 tháng đối với hai đối tượng Đức và Nhật về tội vi phạm quy định.
Về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Khám xét tại nhà của hai đối tượng, lực lượng công an thu giữ nhiều tài liệu tiền mặt có liên quan đến vụ án.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an Thừa Thiên Huế đang tiếp tục tiến hành điều tra.